Theo báo cáo tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm 2020 của Bộ Tư pháp, 6 tháng qua, Bộ Tư pháp đã phối hợp với các ngành nội chính, tòa án, kiểm sát, công an, ngân hàng, bảo hiểm xã hội trong hoạt động thi hành án dân sự tiếp tục được thực hiện thuận lợi, góp phần tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc phát sinh trong quá trình thi hành án.

Đã thi hành xong hơn 1.600 việc với số tiền là hơn 7.700 tỷ đồng. Các bộ ngành địa phương đã kiểm tra theo thẩm quyền hơn 4.500 văn bản, qua đó phát hiện 59 văn bản trái nội dung thẩm quyền. Riêng Bộ Tư pháp đã kiểm tra theo thẩm quyền hơn 1.100 văn bản, phát hiện 52 văn bản trái pháp luật.